hiện vụ việc vẫn đang là đề tài nóng bỏng thu hút sự quan tâm đặc biệt từ phía dư luận quốc tế

Cơ quan an ninh nước này đã bắt giữ 11 đối tượng liên quan, trong đó có 4 nghi phạm chính đều là công dân nước ngoài. Trước đó, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng cũng đã công bố một bức ảnh chụp 4 kẻ thực hiện vụ xả súng kinh hoàng này. Tổng thống Nga Vladimir Putin gọi đây là vụ tấn công khủng bố dã man và tuyên bố sẽ trừng phạt những kẻ đứng sau vụ việc. Hiện vụ việc vẫn đang là đề tài nóng bỏng, thu hút sự quan tâm đặc biệt từ phía dư luận quốc tế. Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.